Thưa quý vị, tại thủ đô Hà Nội thì trời ấm hơn do gió mùa đông bắc suy yếu.
Và thay vào đó là gió mùa đông nam ẩm thổi vào sẽ làm giúp giảm bớt hanh khô.
Tuy nhiên thì sương mù xuất hiện báo hiệu đây là hiện tượng ô nhiễm không khí tại thủ đô Hà Nội.
Quý vị không nên tập thể dục hay là vui chơi tại những nơi có nhiều phương tiện đi lại hay công trình xây dựng.
Vâng, còn đối với khu vực Nam Bộ thì trời nắng mạnh.
Nóng nhất cả nước với nhiệt độ giao động ở mức từ 32 tới 34 độ C.
Còn thời tiết tại Trung Bộ thì trời mát mẻ, không vượt quá 28 độ C.
Và thời tiết thì khá là thuận lợi để chúng ta có thể vệ sinh nhà cửa trước khi đón kỳ nghỉ Tết Dương lịch.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại